Thưa quý vị, câu chuyện vỡ đường ống sông Đà có lẽ đã không còn quá ngạc nhiên với người dân ở thủ đô Hà Nội.
Ngay giữa trưa ngày hôm nay, sự cố này lại một lần nữa xảy ra, lập kỷ lục lần thứ 11 hệ thống này gặp phải sự cố.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt của khoảng 70.000 hộ dân ở thủ đô.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận ngay trong buổi chiều ngày hôm nay.
Vị trí ống gặp sự cố nằm ở km số 26 đường Láng Hòa Lạc, thuộc địa phận xã Đồng Trúc, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Đến thời điểm hiện tại, nguyên nhân dẫn tới sự cố vẫn chưa được xác định.
Dự kiến đến 23 giờ ngày hôm nay, việc sửa chữa sẽ được hoàn tất và nước sinh hoạt sẽ ngay lập tức được cấp trở lại phục vụ sinh hoạt của người dân.
công ty nước sạch vinaconex cũng đã huy động một trăm linh cán bộ công nhân viên cùng bốn máy xúc cọc cừ để khắc phục sự cố
Công ty nước sạch Vinaconex cho biết, thiết kế dự án đang được trình lên Bộ Xây dựng xem xét. Dự kiến khoảng cuối tháng 8, tuyến ống này sẽ bắt đầu được triển khai thi công.